Uống rượu triền miên như thế ở người 62 tuổi thì lại là dấu hiệu gợi ý bệnh lý của gan mật nhiều hơn ạ.
Cho nên là trường hợp bố của bạn thì có vẻ lẫn lộn giữa vấn đề của bệnh lý của dạ dày với bệnh lý của gan mật.
Đúng là với một người mà uống rượu triền miên như thế, cái ngưỡng của uống rượu mà gây ra bệnh lý của gan mật.
Đó là chỉ cần 50 gram cồn mỗi ngày là đều đặn hàng năm, đều đặn hàng ngày trong vòng 5 năm là có thể gây ra bệnh lý của gan mật rồi.
Cho nên với trường hợp của bố bạn thì tôi nghi ngờ là vấn đề của bệnh lý của gan mật đã bắt đầu xuất hiện.
Có vẻ như còn thiếu những cái dấu hiệu của bác sĩ khi khám lâm sàng, xem thử xem là dấu hiệu đầy bụng đấy liệu có gan to ra hay không.
Nó có phải là dấu hiệu của bắt đầu của dịch cổ trướng xuất hiện ở trong ổ bụng hay không.
Rồi dấu hiệu nôn, buồn nôn liệu có phải là một cái vấn đề nữa liên quan, đó là vấn đề của tụy hay không?
Cho nên với đau rất nhiều vùng trên rốn, trên một người uống rượu kéo dài rồi buồn nôn thì đó là dấu hiệu liên quan với rượu.
Thì còn có một vấn đề nữa, đó là bệnh lý của tụy.
Như vậy có ba bệnh lý luôn đi song hành với một người uống rượu.
Đó là bệnh lý của gan mật, của tụy và của dạ dày.
Tuy nhiên có một dấu hiệu rất là.
Nặng ở trên trường hợp này đó là phân đen.
Phân đen nói lên là vậy rất có thể đó là một cái xuất huyết tiêu hóa.
Nếu như mình loại trừ là trong cái chế độ ăn uống có những cái thức ăn gì nó làm cho phân nhuộm có màu đen.
Ví dụ như ăn tiết canh thì ngày hôm sau phân sẽ có màu đen.
Nhưng nếu phân đen triền miên thì rất có thể đó là cái tình trạng của xuất huyết tiêu hóa.
Và với bệnh lý của gan mật nó có thể gây ra xuất huyết tiêu hóa không?
Nếu là xơ gan nó sẽ gây ra các cái.

Và đôi khi có thể có những cái chảy máu rỉ sả, nó cũng có thể phân đen.
Và thường những cái chảy máu từ những cái búi giãn tĩnh mạch ở thực quản.
Thì thường là chảy máu khá là rầm rộ và phân nó có màu đỏ.
Và đôi khi là nôn ra máu.
Còn đối với bệnh lý của dạ dày thì thường là chảy máu rỉ rả, cho nên phân có màu đen.
Cho nên trong trường hợp này của bố bạn thì gần như chắc chắn là phải đến bệnh viện.
Và còn khá là nhiều những cái thông tin chưa được kiểm chứng.
Đó là bệnh lý gan mật hay bệnh lý tụy hay là bệnh lý dạ dày.
Cho nên những cái bi lăng thăm dò sẽ là cả thăm dò về chẩn đoán hình ảnh.
Thăm dò về vấn đề của xét nghiệm máu và cả của nội soi nữa.
Để đánh giá xem liệu những cái tổn thương gan mật đã ảnh hưởng gì trên ống tiêu hóa chưa.
Hay chỉ đơn thuần là bệnh lý của dạ dày.
Còn một cái câu hỏi nữa của bạn là.
Uống rượu bia nó có gây ra bệnh lý gì của đường tiêu hóa hay không?
Thì hoàn toàn có.
Uống rượu bia mà không ăn uống gì cả.
Thì nó sẽ gây ra những cái viêm loét niêm mạc của đường tiêu hóa.
Nhưng uống rượu bia cộng với ăn uống rất là nhiều.
Thì nó sẽ gây ra những cái vấn đề bệnh lý của tụy.
Và trong trường hợp này thì rõ ràng là bạn này bạn phải đưa bố đi đến bác sĩ chuyên khoa để khám, đúng không ạ?
Rõ ràng.
Những nguyên nhân với những cái triệu chứng mà.
Những cái tiên đoán với những triệu chứng mà bạn khán giả này.
Nêu ra so với tức là những cái vấn đề mà bố bạn đang gặp phải.
Thì đúng là rõ ràng ở cái thời điểm này thì Phó giáo sư Vân Hồng khuyên bạn nên gặp bác sĩ chuyên khoa.
Để mới có thể tìm ra được chính xác rằng căn bệnh của bố bạn đang mắc phải là gì.
Đúng không ạ?
Xin cảm ơn bạn đã gửi câu hỏi về cho chương trình.
Và cảm ơn những chia sẻ rất là tuyệt vời từ phía Phó Giáo sư Vân Hồng.
Thưa quý vị, một câu hỏi của một khán giả giấu tên.
Rất là mong muốn rằng là sẽ được Phó giáo sư Đậu Xuân Cảnh.